Vào ngày hôm nay, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và công an thành phố Huế.
Đấu tranh làm rõ đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet.
Có tổng số tiền cá độ lên đến 100 tỷ đồng.
Vào ngày 4 tháng 7, các đơn vị đã phối hợp phá chuyên án đấu tranh.
Với hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng.
Bắt giữ bốn đối tượng là Châu Văn Bin, Nguyễn Thị Mỹ Lệ, Trần Quang Tùng.
Và Nguyễn Văn Tú cùng chú tại thành phố Huế.
Theo điều tra ban đầu, đối tượng Châu Văn Bin quản lý sử dụng một tài khoản cấp cao.
Tại trang cá độ bóng đá bóng88.com.
Bin đã phân chia trang này thành nhiều cấp rồi cấp lại cho đại lý cấp dưới là Lệ.
Sau đó đối tượng Nguyễn Minh Lệ lại tiếp tục cấp lại trang cá độ bóng đá.
Cho hai đối tượng là Tùng và Tú để các đối tượng thực hiện hoạt động tổ chức đánh bạc.
Cho các con bạc qua mạng internet.
Tính từ tháng 4 đến nay, các đối tượng tổ chức cho các con bạc đánh bạc.
Với tổng số tiền gần 100 tỷ đồng.